Tỉnh Hà Giang tổ chức khai mạc liên hoan ẩm thực giới thiệu sản phẩm đặc trưng, triển lãm ảnh đẹp 8 tỉnh Tây Bắc và thành phố Hồ Chí Minh năm 2000.
Đến dự có đồng chí Uông Chu Lưu, Ủy viên Trung ương Đảng, Phó Chủ tịch Quốc hội, đại diện các ban bộ ngành trung ương, Đại sứ quán Hàn Quốc cùng đông đảo nhân dân tỉnh Hà Giang và du khách. Liên hoan hưởng ứng chương trình liên kết hợp tác phát triển du lịch 8 tỉnh Tây Bắc mở rộng, gồm Điện Biên, Hà Giang, Hòa Bình, Lai Châu, Lào Cai, Phú Thọ, Sơn La, Yên Bái và Thành phố Hồ Chí Minh. Diễn ra từ ngày 27 đến ngày 29 tháng 11, Liên hoan ẩm thực giới thiệu sản phẩm đặc trưng.
hạnh phúc và thành công xin trân trọng
Đẹp vẽ phong cảnh Tây Bắc và nhiều hoạt động bên lề hấp dẫn thu hút du khách tham quan trải nghiệm.